Tích đạt được trong 20 năm qua của công ty. Công ty cổ phần khu công nghiệp Hiệp Phước cũng đã trao tặng cho chính quyền địa phương 25 nhà tình thương với tổng trị giá 1 tỷ đồng. Cũng trong ngày 16 tháng 9, nơi làm việc của Văn phòng Đảng ủy Khu công nghiệp Hiệp Phước cũng đã được khánh thành.
Công trình có diện tích 523 m hai với tổng mức đầu tư hơn 2 tỷ đồng cùng các trang thiết bị phục vụ do Văn phòng Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh trang bị.
Nhằm bảo đảm hoạt động hiệu quả cho các tổ chức chính trị xã hội tại khu công nghiệp Hiệp Phước.
Tại thành phố Cần Thơ, hôm nay Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ đã tổ chức hội nghị triển khai công tác phối hợp giữa Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ.
Với Ban Dân vận Trung ương và Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tại hội nghị, Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ và Ban Dân vận Trung ương đã thống nhất và ký kết chương trình phối hợp giai đoạn 2016.
Theo đó, Ban Chỉ huy Tây Nam Bộ và Ban Dân vận Trung ương sẽ phối hợp trong công tác nghiên cứu tham mưu đề xuất với Trung ương Đảng.
Chính phủ các nội dung liên quan đến công tác dân vận, xây dựng hệ thống chính trị, công tác dân tộc, công tác tôn giáo ở vùng Tây Nam Bộ.
Song song đó, Ban chỉ đạo Tây Nam Bộ còn ký kết thống nhất phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương về định hướng tư tưởng, chỉ đạo và hướng dẫn tuyên truyền trong Đảng.
Trong nhân dân, các phương tiện thông tin đại chúng và các chủ trương, nội dung triển khai thực hiện các nhiệm vụ tuyên truyền trong đồng bào dân tộc, tôn giáo.
Góp phần giải quyết nhanh vấn đề bức xúc của nhân dân có liên quan đến vấn đề dân tộc, tôn giáo vùng Tây Nam Bộ.
Cũng tại Cần Thơ, sáng nay hội nghị hợp tác giữa các địa phương Việt Nam, Pháp lần thứ 10 đã kết thúc tốt đẹp sau 3 ngày diễn ra.
Bên cạnh tổ chức thành công 5 hội thảo chuyên đề và nhiều hoạt động trao đổi, giao lưu bên lề, hội nghị còn xúc tiến ký kết 5 thỏa thuận hợp tác mới giữa các địa phương và tổ chức của Việt Nam và Pháp.
Các thỏa thuận bao gồm hai bản ghi nhớ thiết lập quan hệ hợp tác giữa thành phố Cần Thơ với thành phố.

Triển khai dự án hỗ trợ quy hoạch xử lý nước thải tại thành phố Yên Bái tầm nhìn hai nghìn.
Thỏa thuận thành lập không gian Pháp tại trường Đại học Cần Thơ.
Thỏa thuận được Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam ký kết với Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Vinh và Hội Cốt Đa Moa tại Việt Nam về thành lập không gian Pháp tại thành phố Vinh.
Đến nay, các địa phương của Pháp đã và đang triển khai 240 dự án hợp tác tại Việt Nam với sự tham gia của nhiều chủ thể đa dạng.
Trong nhiều lĩnh vực hết sức đặc thù, nhiều dự án cụ thể trên các lĩnh vực đã được triển khai, đem lại kết quả tích cực.
Còn tại đền thờ Nguyễn Trãi, khu di tích Côn Sơn, phường Cộng Hòa, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Hôm nay đã long trọng diễn ra lễ tưởng niệm 574 năm ngày mất của anh hùng dân tộc.
Danh nhân văn hóa thế giới Nguyễn Trãi năm 1442 năm 2000.
Tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Hải Dương cùng du khách thập phương tưởng niệm ôn lại cuộc đời và sự nghiệp của anh hùng dân tộc.
Danh nhân văn hóa Nguyễn Trãi.
Nguyễn Trãi sinh năm 1380, hiệu là Ước Trai, quê ở Chi Ngại, Chí Linh, Hải Dương, sau rời về Nhị Khê, Thường Tín, Hà Nội.
Ông là vị anh hùng, là một khí phách tinh hoa của dân tộc.
Ông đã để lại rất nhiều các tác phẩm văn chương.
Cả bằng chữ Hán và chữ Nôm, rất phong phú về thể loại, bao gồm các lĩnh vực về văn học, lịch sử, địa lý, luật pháp, lễ nghi.
Hiện nay, bộ ức trai thi tập của Nguyễn Trãi còn gom lại được 110 bài thơ đường và vài trăm bài văn đủ loại của ông đầy cảm xúc tâm tư và có tính chất sử liệu rất cao.
Điển hình là bài Bình Ngô Đại Cáo.
Năm 1980, nhân dịp kỷ niệm 600 năm ngày sinh của ông, Nguyễn Trãi đã được UNESCO chính thức công nhận là danh nhân văn hóa thế giới.
Nhà quân sự lỗi lạc, nhà chính trị thiên tài.
Sau diễn văn tưởng niệm và văn tế anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới, các đại biểu và du khách trong và ngoài nước đã dâng hương tưởng niệm tại đền thờ Nguyễn Trãi nằm trong khu di tích Côn Sơn.
Trong phần tin quốc tế, Hội nghị thượng đỉnh EU đề cao tinh thần đoàn kết.
Liên Hợp Quốc kêu gọi giảm căng thẳng Israel-Palestine.
Chiều nay, tại thủ đô Bratislava của Slovakia, lãnh đạo 27 nước thành viên Liên minh châu Âu EU đã bắt đầu thảo luận bàn về tương lai của tổ chức này sau khi Anh quyết định rời khỏi EU.
Hội nghị thượng đỉnh EU lần này không có sự góp mặt của Anh sẽ tập trung vào phương hướng và lộ trình phát triển của toàn khối hậu Brexit.
Cũng như các biện pháp nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng người di cư.
Và khắc phục những khó khăn về kinh tế xã hội hiện nay.
Với tư cách là chủ tịch luân phiên EU, Thủ tướng Slovakia Robert Fico nhấn mạnh.
Lãnh đạo các nước thành viên đều mong muốn bày tỏ lòng đoàn kết.
Song cảnh báo điều này không dễ dàng, đặc biệt sau khi người dân Anh lựa chọn rời châu Âu.
Theo giới quan sát, hiện giữa các nước vẫn còn một số bất đồng.
Ví dụ như một số quốc gia muốn EU tăng cường các biện pháp bảo hộ thương mại.
Còn một số khác lại nhấn mạnh vào việc nâng cao khả năng cạnh tranh của các nền kinh tế.
Cố vấn nhà nước Ngoại trưởng Myanmar bà Aung San Suu Kyi vừa hối thúc các doanh nghiệp tại nước này.
Như một biện pháp thúc đẩy phát triển kinh tế và tiến trình dân chủ.
Trong cuộc hội đàm với Tổng thống Mỹ Barack Obama một ngày trước đó.
Bà Aung San Suu Kyi đã nhận được cam kết của Nhà Trắng dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt kéo dài nhằm vào Myanmar.
Phát biểu trong cuộc gặp với giới lãnh đạo các doanh nghiệp Mỹ, bà Aung San Suu Kyi cho rằng.
Myanmar hiện rất cần sự hỗ trợ của các nhà đầu tư nước ngoài.
Để vực dậy nền kinh tế.
Đặc biệt là trong các lĩnh vực cơ sở hạ tầng, giao thông vận tải, năng lượng, giáo dục và y tế.
Bà bày tỏ mong muốn các doanh nghiệp của Mỹ sẽ tăng cường đầu tư vào Myanmar.
Bà nhấn mạnh chính quyền Myanmar sẽ tạo môi trường kinh doanh thuận lợi.
Minh bạch cho tất cả các doanh nghiệp và các nhà đầu tư có thể thông báo cho chính phủ.
Nếu phát hiện bất cứ dấu hiệu tham nhũng nào.
Lời kêu gọi này được đưa ra một ngày sau khi Tổng thống Mỹ Barack Obama.
Cam kết dỡ bỏ các biện pháp trừng phạt kéo dài nhằm vào Myanmar.
Quyết định này được kỳ vọng sẽ giúp mối quan hệ kinh tế giữa hai nước.
Có bước phát triển vượt bậc trong thời gian tới.
Bộ Ngoại giao Nga hôm nay cho biết, Nga và Mỹ hiện đang đàm phán để công bố nội dung thỏa thuận.
Mà hai bên đã đạt được hôm 9 tháng 9 vừa qua về Syri tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Theo Thứ trưởng Ngoại giao Nga Mikhail Bogdanov, Nga hoan nghênh việc Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ủng hộ thỏa thuận về Syri.
Tuy nhiên, việc ủng hộ mà không công bố nội dung cho đối tác là việc không đúng.
Ông Budanov cho rằng Nga không có kế hoạch nào khác về giải pháp cho Syri.
Và trong thỏa thuận không đề cập đến tương lai của Tổng thống Syri Bashar al-Assad.
Theo thỏa thuận đạt được hôm 9 tháng 9, lệnh ngừng bắn tạm thời trong vòng 48 giờ.
Có hiệu lực từ ngày 12 tháng 9 tại Syri nhằm tiến đến phát triển thành lệnh ngừng bắn hoàn toàn.
Cho đến nay, nội dung thỏa thuận chưa được công bố.
Cộng đồng quốc tế cần có biện pháp.
Nhằm giảm căng thẳng cho cuộc xung đột đang ngày một nghiêm trọng giữa người Israel và Palestine.
Đây là tuyên bố được Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon đưa ra.
Trong buổi báo cáo về tình hình Trung Đông trước Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon cho biết giải pháp hai nhà nước có nguy cơ bị thay thế.
Trước những hoạt động bạo lực và chiếm đóng triền miên.
Bất chấp những cảnh báo của cộng đồng quốc tế.
Các nhà lãnh đạo Israel và Palestine vẫn không đạt được sự đồng thuận để đi tới hòa bình.
Riêng trong ngày 14 tháng 9 vừa qua, các lực lượng ở dải Gaza đã nã rocket vào Israel.
Đáp lại, Israel phóng 4 tên lửa vào các mục tiêu ở dải Gaza.
Chính sách kéo dài hàng thập niên qua của Israel đã định cư cho hơn 500.000 người dân nước này.
Trên lãnh thổ của Palestine.
Theo ông Ban Ki moon, những khu định cư này là bất hợp pháp.
Cản trở việc thành lập một nhà nước Palestine.
Sau khi kết thúc bay biểu diễn tại triển lãm hàng không dân dụng Thạch Gia Trang 2015.
Chiếc máy bay hạng nhẹ do Trung Quốc thiết kế đã gặp tai nạn gần đường băng, khiến cả đội bay tử nạn.
Thông tin do Ban tổ chức triển lãm hàng không dân dụng Thạch Gia Trang 2016 cho biết.
Vào lúc 16 giờ 2 phút hôm qua theo giờ địa phương, chiếc máy bay mang tên Tiểu Ưng 500 của Trung Quốc.
Tham gia triển lãm đã rơi xuống ruộng ở phía nam đường băng.
Làm một phi công và ba hành khách thử nghiệm bay thiệt mạng.
Vụ tai nạn đã gây ra tiếng nổ lớn nhưng không gây ra thiệt hại về người dưới mặt đất.
Ngay sau đó.
Các lực lượng chức năng của Trung Quốc đã kịp thời ứng cứu, tiến hành sơ tán khách tham quan.
Giữ gìn trật tự hiện trường và điều tra nguyên nhân.
Triển lãm hàng không dân dụng Thạch Gia Trang 2016 sẽ bế mạc vào ngày hôm nay.
Với sự tham gia của 150 chiếc máy bay đến từ hơn 50 doanh nghiệp chế tạo.
Và vận hành máy bay dân dụng trong và ngoài Trung Quốc.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của chúng tôi hôm nay.